Còn tại tỉnh Phú Yên, công an huyện Đồng Xuân vừa bắt tạm giam đối tượng Trương Công Tiến.
Chú xã An Định, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trên đường đến xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân, Tiến cùng với nhóm bạn của mình gặp một nhóm thanh niên khác.
Đang đánh nhau nên cả nhóm dừng lại xem. Thấy có người quen tiến vào hỏi thăm thì bị Trần Minh Khoa.
Chú xã Xuân Sơn Nam đánh. Do bị đánh, sẵn dao bấm có sẵn trong người, Tiến đâm vào ngực của Khoa gây tổn hại sức khỏe 37.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.